Bánh tráng phơi sương là đặc sản nổi tiếng thơm ngon của huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Năm 2016, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã trao bằng công nhận đây là di sản văn hóa.
Phi vật thể cấp quốc gia. Tuy nhiên, làng nghề hiện chủ yếu vẫn sản xuất thủ công bằng tay là chính.
Một số bà con vẫn chưa ý thức được quy trình chế biến để có thể bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Điều này là rất cần phải được thay đổi, bởi song song với việc gìn giữ những giá trị văn hóa truyền thống.
Thì chúng ta cũng cần phải bắt kịp với xu thế của thời đại.
Hiện làng nghề chủ yếu vẫn sản xuất thủ công.
Có người nói làm thủ công mới giữ được hương vị thơm ngon đặc trưng của bánh tráng nơi đây.
Nếu làm bằng máy móc hiện đại thì không còn là đặc sản nổi tiếng hàng trăm năm.
Tuy nhiên, những công đoạn chế biến qua các khâu nếu không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì khó tránh việc ảnh hưởng đến sức khỏe và cả thương hiệu làng nghề.
Bánh được phơi ngoài đồng trống và cả dưới nền đất.
Làm là nay hai mấy năm rồi.
Mình muốn làm thì phải gạo cho ngon.
Mình phải lẹ tay, nhanh tay.
Chứ lơ mơ nó cháy mình phải làm cho cái tay cho lẹ.
Bà con luôn tự hào về đặc sản nổi tiếng thơm ngon của quê mình.
Họ cũng ý thức được việc giữ lửa truyền nghề cho con cháu đời sau.
Tuy nhiên, với nhịp sống ngày càng hiện đại.
Cần biết phân biệt đâu là những giá trị truyền thống cần gìn giữ.
Và những thói quen.
Công nghệ đã cũ, không còn phù hợp để đổi mới.
Thích nghi với thời đại, bảo đảm vệ sinh.
Hòa nhập với sự phát triển của thị trường.
Nhất là khi người tiêu dùng ngày càng khó tính.
Là loại đặc sản hiếm có được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Thiết nghĩ chính quyền địa phương cần định hướng.
Hướng dẫn cho bà con trong việc sản xuất.
Ngoài việc giữ được hương vị thơm ngon.
Thì cần bảo đảm quy trình chế biến hợp vệ sinh an toàn cho sức khỏe của người tiêu dùng.